Để có tiền đánh bạc online, một đối tượng đã trộm 220 triệu đồng của anh ruột rồi giả vờ báo công an.
Đối tượng vừa bị công an phường 7 thành phố Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ.
Vào ngày 29 tháng 10, Công an phường 7 thành phố Bạc Liêu tiếp nhận tin báo về việc một tiệm làm tóc trên địa bàn xảy ra mất trộm hơn 200 triệu đồng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Xuân Lộc, chú huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, hiện đang sinh sống cùng gia đình anh trai tỉnh Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận thời gian gần đây liên tục thua cờ bạc online nên đã nảy sinh ý định trộm tiền.
Từ ngày 26 cho đến 28 tháng 10, Lộc đã trộm 150 triệu đồng và cho đến ngày 29 tháng 10 thì Lộc tiếp tục lấy thêm 70 triệu đồng.
Sau đó Giả phát hiện một kẻ gian đã đột nhập lấy trộm tiền rồi báo công an.
Khám xét phòng ngủ của Lộc, lực lượng công an đã thu giữ gần 90 triệu đồng, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.